Ngày 3 tháng 7 tại thành phố Cần Thơ diễn ra hội thảo kết nối du lịch đồng bằng sông Cửu Long với chủ đề.
Làm mới du lịch đồng bằng sông Cửu Long.
Sự kiện thu hút tham gia của hơn 150 khách mời, gồm đại diện lãnh đạo Tổng cục Du lịch cùng các doanh nghiệp dịch vụ du lịch.
Các đơn vị tham gia cùng thảo luận hiến kế nhằm làm mới du lịch đồng bằng sông Cửu Long.
Phát huy những giá trị đặc trưng riêng từng tỉnh, đưa ra những giải pháp thu hút khách du lịch hậu dịch covid.
Mười chín, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Tp Hcm công bố các danh sách, chương trình liên kết với đồng bằng sông Cửu Long.
Qua hoạt động cam kết giữa các ban ngành, doanh nghiệp du lịch.
Và sẽ tạo ra những bước đột phá trong việc phát triển sản phẩm, kích cầu du lịch cho 13 tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.